Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc có xu hướng gia tăng trong ngày.
Nhưng vào thời điểm đêm muộn và sáng sớm thì trời vẫn còn tiếp tục lặp lại tình trạng là nhiều mây.
Có sương mù và sương mù nhẹ làm giảm đôi chút tầm nhìn xa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại các tỉnh ở phía đông bắc bộ.
Có thể đạt mức là từ 25 đến 28 độ, sau đó sẽ tăng thêm khoảng 2 độ trong ngày mùng 10.
Trước khi giảm trở lại trong ngày 11.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới phổ biến là không mưa.
đêm muộn và sáng sớm.
Khi phải lưu thông ngoài trời thì người dân cần lưu ý sẽ có sương mù nhẹ làm giảm tầm nhìn xa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Giao động là từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Ngày kia mức nhiệt sẽ tăng thêm khoảng 2 độ và sẽ giảm về mức là từ 25 đến 28 độ trong ngày 11.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mùng 9 đến ngày.
Mười một thì phổ biến là có mưa vài nơi.
Chế độ nhiệt ẩm ít biến động.
Thanh Hóa đến Hà Tĩnh thì sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Trưa chiều trên cả khu vực trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 26 đến 29 độ trong ngày mai.
Và tăng nhẹ khoảng 1 hai độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa vài nơi trong thời gian tới.
với nhiệt độ có phần cao hơn đôi chút so với khu vực phía Bắc miền Trung.
Cao nhất ngày mai.
giao động là từ 27 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Chuyển sang khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết ở đây ổn định.
Ngày nắng, đêm không mưa.
Trời rét về đêm và sáng.
với nhiệt độ thấp nhất ban đêm phổ biến là từ 16 đến 19 độ.
Ban ngày trời có nắng ấm với mức nhiệt cao nhất trưa chiều.
Chủ yếu là từ 27 đến 30 độ.
Tại khu vực Nam Bộ là nơi có nhiệt độ cao nhất cả nước trong thời gian tới.
Với nắng nóng nhẹ cục bộ.
Có thể xuất hiện tại một số tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Như Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh.
với nhiệt độ cao nhất giao động xung quanh ngưỡng là 35 độ.
Các nơi khác của Nam Bộ.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến là từ 31 cho đến 34 độ.